Đi qua bao núi đồi của miền Trung du Tiên Phước, rồi mới nhập vào thượng nguồn sông mẹ Thu Bồn, xuôi về biển cả.
Qua khỏi cầu treo Lò Thung, một ngôi làng hiện ra giữa vùng trung du bán sơn địa.
Đó chính là Lộc Yên, một ngôi làng còn lưu giữ gần như nguyên vẹn những dáng nét điển hình của một làng quê Việt ở miền Trung cổ xưa.
Trong lúc bước dọc theo các con đường lát đá quanh co, bên những mảnh ruộng bậc thang đặc trưng miền núi, với những mái ngói rêu phong ẩn mình giữa vườn xanh cây trái.
Chúng tôi bắt gặp một người đàn ông đang say sưa đo vẽ bên những tường rào đá.
Thì ra đó chính là họa sĩ Nguyễn Thượng Hỷ, người đã bỏ ra hơn 20 năm để nghiên cứu về những ngôi nhà cổ miền Trung.
Thật ngẫu nhiên và may mắn khi ông tình nguyện làm hướng dẫn viên giúp chúng tôi tham quan làng cổ.
Theo các nhà nghiên cứu.
Cùng với làng cổ Đường Lâm, Hà Nội và làng cổ Phước Tích, Thừa Thiên Huế.
Thì làng cổ Lộc Yên, Quảng Nam chính là một trong ba quần thể kiến trúc làng của người Việt còn được bảo tồn nguyên vẹn nhất.
Ở đây, ngõ và hàng rào luôn được làm từ đá.
Ở vùng đất này, nhà được xây dựng dưới chân núi nên đường vào nhà có độ dốc cao.
Người dân lấy đá kết thành bậc để lên xuống.
Nhà nào làm ngõ đá thì mùa nắng mát, mùa đông ấm.
Người ta không cần chẻ đá ra mà lấy đá từ tự nhiên về ghép lại.
Ngoài các ngõ đá để hạn chế mưa lũ làm xói lở, cuốn trôi đất sản xuất.
Bà con ghép tường bằng đá, hình thành những nương vườn bậc thang.
Những viên đá nhỏ được xếp tay tỉ mỉ, thẳng và đều như được đúc.
Kinh nghiệm xây.
Đá được truyền lại từ thế hệ ông cha.
Ở Lộc Yên có những hàng rào đá đã tồn tại hàng trăm năm.
Rêu, hoa đâm chồi từ đá.
Đá là gam màu chủ đạo trong không gian kiến trúc và văn hóa làng.
Đã len lỏi vào từng ngõ ngách của đời sống cư dân.
Đã xây nhà.
Tạo ra nét cổ kính trầm mặc của không gian văn hóa làng cổ.
Người Lộc Yên luôn tự hào về các công trình xếp đặt từ đá tự nhiên của mình.
Chẳng thế mà các chàng trai Lộc Yên cứ thích ngâm nga mãi cái câu của người xưa.
Có duyên lấy đặng trồng nguồn.
Ngồi trên ngõ đá có buồn cũng vui.
Thật bất ngờ khi đang thắc mắc về cách làm.
Nên những bức tường đá xưa.
Thì chúng tôi bắt gặp những người dân Lộc Yên đang xếp đá tạo khuôn viên cho một công trình.
Chú ơi chú, cái kỹ thuật ở đây là mình phải làm thế nào để mình có thể xếp được những cái bức tường mà chắc thế này? Xếp được sau khi.
Mình chất lên mình bán ra ship bán.
Mình bán dây cước hoặc dây nhợ gì đó, ban thiệt bàn cái mình mới liếp mặt.
Thế những viên đá này mình có phải chẻ ra cho nó phẳng không? Không chẻ.
Không chạy, không cần.
Đó thì họ chảy mình kín sẵn rồi.
Mình đem lại là mình chất vô, mình sắp vô.
Đá này thì mình khai thác ở đâu?
Khai thác ở gần đây, ở trong quê đây gần đây.
Là ở vị trí.
Khu vực này, được xuất đây. Chỗ lò đó, chỗ lò thung á.
À, lò thung ạ.
Thôn ốc đảo đó nữa đó.
Thì ra kỹ thuật xếp đá không quá phức tạp.
Các mảnh đá tự nhiên được xếp thành bờ không quá cao.
Theo kiểu đế lớn có chóp nhỏ dần.
Viên lớn ở dưới, viên nhỏ ở trên.
Gài đan xen, không cần xi măng.
Nhưng vẫn kết nối vững chãi.
Theo thời gian, cây cỏ có thể dễ dàng mọc xen vào các khe đá.
Tạo nên thảm thực vật phủ kín bề mặt.
Làm xanh hóa và mềm đi sự khô cứng nóng bức của đá.
Rời những bức tường đá như vừa ra khỏi một kỳ quan.
Chúng tôi bắt đầu đi thăm những ngôi nhà cổ.
Mà theo họa sĩ Nguyễn Thượng Hỷ.
Đó là những báu vật còn sót lại của kiến trúc cổ làng quê Việt Nam.
đó là những báu vật còn sót lại của kiến trúc cổ làng quê việt nam
Đây là ngôi nhà của hộ nông dân Trần Khiêm.
Một dạng kiến trúc nhà ở truyền thống của người dân miền Trung.
Phổ biến từ thế kỷ 19 trở về trước.
Loại nhà này có tên là nhà rường, nhà rọi, nhà sông hay nhà lá mái.
Theo truyền thống, nhà lá mái được xây dựng chủ yếu bằng tre, gỗ và đất.
Với kết cấu cơ bản là bờ khung nhà được làm bằng gỗ.
Vách tường làm từ đất nện.
Và đặc biệt, nhà có hai lớp mái, bên trong là trần đất nện, bên ngoài là mái tranh.
Với thiết kế như vậy, ngôi nhà có tính năng giữ ấm vào mùa đông.
Làm mát vào mùa hè, chống bão và chống cháy.
Ngôi nhà này có tuổi đời trên 150 năm.
Và hiện vẫn đang sử dụng.
Cách đây vài năm, do mái tranh hư hỏng.
Gia chủ đã thay bằng mái ngói.
Vậy là kiến trúc ngôi nhà lá mái lợp tranh cuối cùng ở Quảng Nam.
Cũng không còn nguyên vẹn bởi sự tàn phá của thời gian.
Và những khó khăn của gia chủ của nó.
Còn đây là nhà của ông Đồng Viết Mão.
Đây là một trong số gần chục ngôi nhà cổ còn sót lại ở làng Lộc.
Ngôi nhà vẫn giữ được gần như nguyên vẹn kết cấu ngày xưa.
Đó là ngôi nhà ba gian hai trái làm bằng gỗ mít.
Lưng tựa vào núi, mặt hướng về nam, tránh gió bắc khắc nghiệt.
Xung quanh là vườn cây bậc thang men theo triền đồi.
Gia đình ông Mão vẫn còn sử dụng chiếc xa quạt bằng gỗ.
Dùng để quạt thóc.
Chiếc xà quạt này là vật dụng nhà nông có tuổi đời.
Ngang với ngôi nhà cổ.
Cách nhà ông Mão một khoảnh đồi là ngôi nhà của bà Nguyễn Thị Thanh.
Ngôi nhà này do ông cố của bà xây dựng cách đây gần 2 thế kỷ.
Vẫn còn nguyên vẹn hầu như tất cả các vật dụng bằng gỗ.
Gắn liền với ngôi nhà.
Thật bất ngờ khi phát hiện trong ngôi nhà cổ này còn lưu giữ loại bàn gỗ xoay cổ xưa.
Có thể tự chuyển động một cách lạ kỳ khi nhiều người cùng đặt tay lên mặt bàn.
Mình để ta lên trong quay. Mình úp lại thì quay vào đây, còn ngửa thì quay trái lại.
Nó tự quay ạ?
Mình để ra mới quay.
Có người Thế bây giờ mình có thể làm thử được không ạ?
Được, làm đây. Dạ.
Nào bây giờ mình sẽ đặt thế nào ạ?
Đây, để sơ sơ lên đây này, đơn giản để sơ sơ. Vâng. À. Có phải nói gì không ạ? Đấy là quay im lặng quá, đà rác rác nữa phải. À, được rồi. Không được.
có phải nói gì không ạ

để anh quay ra
ở nhà nghỉ đi

Đặt bàn xuống anh. Đấy, khoan ha. Đi theo nó thôi. Ờ.
anh nhạy không

để ta nhạy đi
để ta nhạy đi

rồi chắc được rồi

Khoai đây. Đúng rồi.
Không đòi nữa.

cái gì vậy
Ủa.

Vô nhị bởi vẻ đẹp kiến trúc và nghệ thuật chạm khắc trên gỗ.
Ngôi nhà có kiến trúc nhà rường Quảng Nam với ba gian hai chái.
Hệ thống cột vì kèo xuyên chính đầu hồi chạm trổ rất công phu.
Ngôi nhà này do nhóm thợ làng Mộc Vân Hà, Tam Thành, Tam Kỳ xây dựng ròng rã suốt 3 năm trời.
Gỗ được gom từ khắp nơi mang về.
Ông Nguyễn Đình Hoàn, cháu nội cụ Nguyễn Đình Hoằng cho biết.
Ngô Đình Diệm khi còn làm quan thời Bảo Đại đã hai lần đích thân đến nơi này gạ mua ngôi nhà, nhưng gia chủ không đồng ý.
Cụ Hoàng cũng đã di chúc lại cho con cháu rằng phải giữ lại ngôi nhà này cho nhiều đời kế tiếp.
Đây cũng là một di sản văn hóa kiến trúc quý giá của Việt Nam, đang được những nông dân ở làng lưu giữ. Cô ơi, cô làm gì đấy ạ?

ngô đình luônots họa thức hàng hóa bài hát và tự do mỗi ngày cung cấp vào số lần một
ngô đình cho biết lý do lỗi mất mất ngôi nhân nguyễn đình wirnh chắc là không đối xử với công nhân

Ở nhà cô có đang làm không?
Nhà cô cũng có đang làm.
Thôi mời con vô.
Rồi xem coi.
Mời cô vào nhà.
Theo chân bà Liệp.
Chúng tôi về nhà xem bà làm bánh lá gai.
Bánh ít lá gai.
Làm từ đậu xanh.
Và lá gai.
Là đặc sản của vùng này.
Trên các mảnh ruộng bậc thang.
Tùy theo mùa.
Bà con sẽ trồng luân canh lúa, bắp.
Và rau đậu các loại.
Như trái này là ăn được chưa?
Cái này là gần ăn được rồi.
Vâng.
Được. Chưa chặt dạ. Cứ chặt đi. Dạ.
Dạ. Ồ, không bợi được.
Rớt à. Con đỡ.
Rớt thì bao nó bầm.
Trong vườn của bà Liệp.
Cũng như khắp vùng đồi này.
Là xứ sở của cây mít.
Thật dễ hiểu vì sao.
Tất cả những ngôi nhà cổ ở xứ này.
Đều được làm từ gỗ mít.
Quả là thú vị.
Khi ngồi thưởng thức vị ngọt.
Thơm từ trái mít.
Ngay trong căn nhà gỗ mít.
200 năm trước.
Những đứa trẻ làng Lộc Yên.
Chắc cũng từng thích thú như chúng tôi hôm nay.
Khi được ngồi trong căn nhà mới.
Mát rượi, thơm mùi gỗ.
Mà thưởng thức những món quà quê.
Lang thang mãi.
Dưới những nếp nhà xưa vách đất.
Bên những bức tường đá.
Trổ hoa lung linh nắng.
Dưới những vòm.
Cây trái lửng hương trong gió.
Bước chân chúng tôi không muốn rời xa.
Khó ai có thể ngờ rằng.
Khi xưa các bậc tiền nhân.
Đã rất thâm sâu.
Khi đặt tên cho vùng quê hẻo lánh này.
Cái tên Lộc Yên Tiên Cảnh.
Để đến bây giờ.
Lớp hậu sinh mải miết đi tìm.
Và bất ngờ tìm lại được.
Một không gian, cảnh sắc.
Mà đẹp đến ngỡ ngàng.
Như cổ tích.
Khi lạc bước đến nơi này.
Sông Tiên nước chảy ngược dòng.
Ai đi đến đó.
Cho lòng vấn vương.